Về vấn đề nghỉ Tết âm lịch, căn cứ theo tình hình thực tế, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã đồng ý với phương án 1 do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất.
Cụ thể, theo phương án này của Bộ thì thời gian nghỉ trong dịp Tết âm lịch là 7 ngày và trước Tết là 2 ngày.
Đầu tháng 10, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã gửi dự thảo xin ý kiến tới các bộ ngành về lịch nghỉ Tết Mậu Tuất năm 2000.
Với hai phương án có số ngày nghỉ trước Tết khác nhau.
Theo đó, phương án 1 quy định nghỉ 2 ngày trước Tết, 3 ngày sau Tết, nghỉ 7 ngày liên tục từ ngày 14 tháng 2 năm 2000.
Đến hết ngày 20 tháng 2 năm 2018 dương lịch, tức từ ngày 29 tháng Chạp đến mùng 5 tháng Giêng.
Trong đó có 2 ngày nghỉ trước Tết, 3 ngày nghỉ sau Tết, 2 ngày nghỉ bù do ngày mùng 2 và mùng 3 Tết trùng với ngày nghỉ hàng tuần.

Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng thực hiện lịch nghỉ Tết âm lịch theo phương án 1 là hài hòa.
Phù hợp hơn vì số ngày nghỉ trước Tết là 2 ngày, không quá ngắn, số ngày nghỉ sau Tết là 5 ngày là phù hợp.
Như vậy, so với các phương án của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ý kiến của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam chọn phương án 1 về ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Trùng với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.